Thời điểm xảy ra vụ việc, trong tiệm vàng có hai vợ chồng anh Hân và hai khách hàng.
Thấy vậy, hai khách hàng đã chạy ra ngoài chi hô.
Nghe tiếng chi hô của người dân, Đại úy Vũ Thế Dũng, cán bộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và Thiếu tá Nguyễn Mạnh Hùng, cán bộ phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Phú Thọ.
Đang dừng đèn đỏ ở gần đó đã có mặt kịp thời phối hợp với quần chúng nhân dân chặn cửa không cho đối tượng tẩu thoát.
Đồng thời tuyên truyền vận động để đối tượng chấp hành.
Sau khoảng 15 phút, đối tượng Minh đã buông hung khí đầu hàng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi đã khởi tố vụ án, khởi tố nhóm đối tượng có hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc trên mạng.
Đối tượng Phạm Quang Bảo, chú huyện Bình Sơn bị khởi tố bắt giam về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Đối tượng Võ Thành Công, chú thành phố Quảng Ngãi.
Tống Đình Khánh, chú huyện Tư.
Nghĩa bị khởi tố về tội đánh bạc.
Kết quả điều tra xác định đầu năm 2024, Bảo sử dụng điện thoại di động đăng nhập vào website tổ chức đánh bạc cho các thành viên cấp dưới.
Gồm Tống Đỉnh Khánh, Võ Thành Công cùng với một số đối tượng khác với tổng số tiền đánh bạc là trên 1 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được phòng cảnh sát hình sự tiếp tục điều tra mở rộng.
Tại Quảng Bình, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã tiến hành đấu tranh đối với tụ điểm đánh bạc tại nhà.
Đoàn Công Nông, chú thành phố Đồng Hới, bắt quả tang 7 đối tượng liên quan và thu giữ hơn 200 triệu đồng.
Qua kiểm tra tại phòng ngủ tầng 2 của đoàn công nông có 7 đối tượng liên quan đến hành vi đánh bạc.
Trong đó có 5 đối tượng đang thực hiện hành vi đánh bạc dưới hình thức bài cào ba cây.
Lực lượng công an đã thu giữ nhiều tăng vật tài liệu liên quan đến hành vi đánh bạc.
Trong đó tổng số tiền thu giữ tạm giữ là hơn 219 triệu đồng.
Ngày 22 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với 5 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc.
Chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo.
Dương Văn Bình, chú thành phố Châu Đốc về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép.
Theo cáo trạng, ngày 19 tháng 10 năm 2023, trong lúc Dương Văn Bình đưa Võ Thị Kim Luận, Dương Văn Nam và Phan Thị Trà My.
Nhập cảnh trái phép từ Campuchia về đến khu vực khóm Vĩnh Chánh 1, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Thì bị tổ công tác của lực lượng biên phòng phát hiện bắt quả tang.
Quá trình điều tra xác định trong 2 ngày 17 và 19 tháng 10 năm 2023, Bình đã nhiều lần tổ chức cho Luận, Nam và My.
Xuất cảnh nhập cảnh trái phép qua lại biên giới Việt Nam Campuchia.
Để thu lợi bất chính. Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Dương Văn Bình 5 năm tù.
Về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép.
Ngày hôm qua, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Cà Mau phối hợp với ban giám hiệu trường Trung học phổ thông Cà Mau.
Đã tổ chức tuyên truyền pháp luật về trật tự an toàn giao thông cho hơn 1.400 giáo viên, học sinh của trường.
Tại buổi tuyên truyền, các em học sinh đã được nghe thông tin về tình hình trật.
An toàn giao thông trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua, nguyên nhân, hậu quả các vụ tai nạn giao thông.
Liên quan đến học sinh, tuyến đường, thời gian, phương tiện, độ tuổi, lỗi vi phạm liên quan đến tai nạn giao thông nhiều nhất.
Để giúp các em tự phòng tránh.
Bên cạnh đó, các em còn được tuyên truyền về một số nội dung của luật giao thông đường bộ.